Tại Bình Dương, Công ty Cổ phần Nước Môi trường Bình Dương vừa tổ chức khánh thành đưa vào hoạt động giai đoạn 2.
Dự án khu liên hợp xử lý chất thải Bình Dương nhằm tận dụng rác thải chế biến thành phân hữu cơ và phát điện.
Với giai đoạn 2 được khánh thành, đến nay khu liên hợp xử lý chất thải đã hoàn thành các hạng mục công nghệ tái chế.
Xử lý rác thải khá hiện đại, bao gồm nhà máy tái chế rác thải sinh hoạt làm phân hữu cơ với công suất 840 tấn một ngày.
Lò đốt rác công nghiệp và công nghiệp nguy hại công suất 320 tấn một ngày, lò đốt rác y tế công suất 3 tấn một ngày.
Hệ thống xử lý nước dỉ rác công suất 1.000 m ba và xử lý nước thải công nghiệp 50 m ba một ngày.
Theo chủ đầu tư khu liên hợp xử lý chất thải Bình Dương cho biết, sau 13 năm hoạt động.
Hiện mỗi ngày khu liên hợp tiếp nhận và xử lý hơn 1.800 tấn rác thải các loại.
Thời gian tới khi khu liên hợp được đầu tư hoàn chỉnh theo quy hoạch sẽ nâng khả năng tiếp nhận.
Và xử lý hơn 4 tấn rác thải các loại mỗi ngày.
Nhằm góp phần giữ gìn môi trường xanh, sạch cho tỉnh Bình Dương.